Ireland cho biết hai nhà ngoại giao của nước này ở Moscow đã bị yêu cầu rời khỏi Nga.
Chỉ hơn một tuần sau khi Dublin trục xuất 4 nhân viên ngoại giao Nga bị cáo buộc hoạt động gián điệp.
Trong một tuyên bố, Ngoại trưởng Ireland cho hay việc bắt buộc cắt giảm sự hiện diện của Ireland.
Ở thủ đô của Nga sẽ làm giảm đáng kể khả năng hỗ trợ công dân Ireland ở Nga.
Cũng như việc duy trì các kênh liên lạc ngoại giao với Điện Kremlin.
Sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào ngày 24 tháng 2.
Một loạt nước châu Âu đã quyết định trục xuất các nhân viên sứ quán Nga để bày tỏ sự phản đối.
Trước những động thái này, Nga tuyên bố sẽ đưa ra phản ứng thích hợp đối với mọi bước đi không thân thiện chống lại Nga.